Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 h.
Chúng ta vừa điểm qua một số nội dung chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, ngày 15 tháng 9.
Mở đầu chương trình như thường lệ, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Thưa quý vị, ngày hôm qua 14 tháng 9, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng.
Truy tố ông Vũ Huy Hoàng, nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương và các đồng phạm.
Trong vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và vi phạm quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Bộ Công Thương và Tp hcm.
Liên quan tới dự án xây dựng khách sạn 6 sao, trung tâm thương mại, trung tâm hội nghị, hội thảo.
Và văn phòng cho thuê trên khu đất hơn 6.000 m2 tại số 2462 Bà Trưng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng truy tố các bị can Phan Chí Dũng, nguyên vụ trưởng vụ công nghiệp nhẹ Bộ Công Thương.
Nguyễn Hữu Tín, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm.
Trương Văn Út, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất, Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm.
Lê Văn Thanh, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh cùng với 4 bị can khác.
Hầu hết các bị can trong vụ án là những người giữ vị trí lãnh đạo đầu ngành, cán bộ chủ chốt của Bộ Công Thương.
Và Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, vì những động cơ khác nhau, các bị can đã thực hiện hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng diễn ra trong thời gian dài.
Ông Vũ Huy Hoàng cùng đồng phạm đã cố ý vi phạm các quy định về quản lý tài sản nhà nước, vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Từ đó dịch chuyển quyền quản lý sử dụng khu đất 2462 Hai Bà Trưng là tài sản nhà nước sang tư nhân.
Gây thiệt hại thất thoát số tiền đặc biệt lớn hơn 2.700 tỷ đồng.
Các bị can sử dụng thủ đoạn dùng quyền sử dụng đất.
Hoặc các quyền về tài sản khác của nhà nước để góp vốn liên doanh.
Sau đó thoái vốn không minh bạch, vi phạm nhiều quy định pháp luật, gây thất thoát tài sản đặc biệt lớn.
Các bị can Hồ Thị Kim Thoa, Phan Trí Dũng đã thực hiện hành vi đồng phạm giúp sức cho ông Vũ Huy Hoàng.
Hai người này trực tiếp ký các văn bản hoặc tham mưu đề xuất.
Ông Hoàng ký văn bản chấp thuận chủ trương cho Sabeco thực hiện các dự án bất động sản.
Không phải là ngành nghề kinh doanh chính. Sau đó bà Thoa và.
Cho lãnh đạo Bộ Công Thương chỉ đạo Sabeco thoái toàn bộ phần góp vốn tại Sabeco Pearl.
Và phê duyệt giá cổ phần làm giá khởi điểm để đấu giá thấp hơn giá trị thực tế, trái pháp luật.
Do bị can Hồ Thị Kim Thoa đã bỏ trốn nên cơ quan điều tra đã ra các quyết định tạm đình chỉ điều tra.
Và ra quyết định truy nã, khi nào bắt giữ sẽ xử lý sau.
Thưa quý vị, sau một tuần xét xử và nghị án, chiều ngày hôm qua 14 tháng 9.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã kết thúc phiên tòa sơ thẩm, xét xử công khai 29 bị cáo.
Trong vụ án giết người và chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Đây là vụ án được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm do tính chất mức độ nguy hiểm của hành vi phạm tội.
Gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm ba cán bộ công an hy sinh.
Để quý vị và các bạn có cái nhìn toàn diện.
Sau đây sẽ là toàn bộ diễn biến của phiên xử sẽ được chúng tôi tổng hợp chi tiết.
Sáng ngày 7 tháng 9, 29 bị cáo trong vụ án giết người và chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đã được dẫn giải tới trụ sở Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Theo quyết định triệu tập của tòa để phục vụ xét xử phiên sơ thẩm công khai.
Hội đồng xét xử gồm 5 người do thẩm phán Trương Việt Toàn.
Phó Chánh Tòa Hình sự Tòa án Nhân dân tp Hà Nội làm chủ tọa.
Ba luật sư tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo trong vụ án.
Trong đó, 15 luật sư do bị cáo và gia đình mời tham gia.
Tám luật sư còn lại do tòa án chỉ định bào chữa đối với những bị cáo thuộc diện.
Phải có người bào chữa, nhưng bị cáo không mời luật sư.
Tất cả các bị cáo trong vụ án đều trú tại thôn Hoành và thôn Đồng Mít.
Xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Trong số 29 bị cáo, có 25 bị cáo bị truy tố và đưa ra xét xử về hành vi giết người.
Bốn bị cáo còn lại bị truy tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử lần lượt xét hỏi 29 bị cáo.
Một số bị cáo ban đầu không thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã trình chiếu các clip mà các bị cáo đã khai nhận tại cơ quan điều tra.
Và đưa ra những tài liệu chứng cứ chứng minh.
Sau đó, các bị cáo đã công nhận cáo trạng truy tố là đúng.
Đồng thời thừa nhận hành vi phạm tội, cảm thấy hối hận và mong muốn được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Hội đồng xét xử cũng tiến hành ghi.
Nhận các yêu cầu của đại diện phía các bị hại.
Gia đình ba liệt sĩ đều đề nghị hội đồng xét xử xử đúng người, đúng tội.
Các thủ tục đền bù dân sự thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Tham gia tranh tụng, các luật sư bào chữa tập trung hỏi các bị cáo.
Những tình tiết liên quan đến từng bị cáo.
Để làm rõ hơn các nội dung được nêu trong kết luận điều tra và trong cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Theo ghi nhận, các bị cáo đều thành khẩn khai nhận, trả lời đầy đủ, rõ ràng.
Và danh mạch các câu hỏi do các luật sư và hội đồng xét xử đặt ra.
Tại bản luận tội, Viện Kiểm sát nhận định đây là vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng.
Các bị cáo coi thường pháp luật, thực hiện hành vi phạm tội gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Hành vi phạm tội của các bị cáo là có tổ chức, mang tính chất côn đồ, giết nhiều người một cách dã man.
Các bị cáo đã gây ra hậu quả vô cùng lớn cho ngành công an.
Tổn thất không gì bù đắp được cho gia đình ba cán bộ công an. Tuy nhiên.
Vào diễn biến phiên tòa, Viện Kiểm sát đã điều chỉnh tội danh của 19 bị cáo.
Từ tội danh giết người sang tội danh chống người thi hành công vụ.
Lý do được đưa ra là sau khi đánh giá lời khai của các bị cáo tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Và lời khai nhận tội của các bị cáo tại phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát nhận thấy hầu hết các bị cáo này học thức và nhận thức hạn chế.
Nghe theo các bị cáo chủ mưu cầm đầu lôi kéo kích động, hứa sẽ được chia đất.
Nên đã tham gia tổ đồng thuận để chiếm đất Đồng Xanh.
Và thực hiện những hành vi vi phạm pháp luật.
Các bị cáo cũng đã thành khẩn khai báo và nhận tội.
Được phép nói lời sau cùng, tất cả 29 bị cáo đều cho biết đã nhận thức rõ.
Và thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Tỏ ra ăn năn hối cải, nói lời xin lỗi và mong muốn được gia đình ba cán bộ công an đã hy sinh tha thứ.
Cho dù là bị cáo sau này có được sống trở về hay là bị cáo phải chết.
Thì bị cáo vẫn mong muốn gia đình của ba chiến sĩ sẽ tha thứ cho bị cáo.
Để bị cáo, lương tâm bị cáo sẽ được thanh thản phần nào.
Trong suốt thời gian bị cáo bị tạm giam.
Cũng được sự quan tâm và giáo dục của cán bộ, bị cáo nhận rõ hành vi tội lỗi của mình đã gây ra.
Và đến lúc này, bị cáo cũng xin cảm ơn các luật sư đã bảo vệ quyền lợi cho bị cáo.
Và bị cáo cũng xin được dừng, không cần người bào chữa cho bị cáo nữa.
Cuối cùng, bị cáo xin hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo được hưởng lượng khoan hồng.
Bị cáo nhận thức thấy rằng là mọi hành vi và sai phạm vừa qua là bị cáo thấy rất là đúng.
Và bị cáo rất ăn năn hối lỗi. Xin quý tòa cho phép quý tòa bị cáo được hưởng sự khoan hồng của nhà nước.
vị cáo cũng chỉ giống như các vị can khác đã bị tội đồng thuận bị cáo cũng chỉ giống như các vị can khác đã bị tội đồng thuận
Lôi kéo và kích động bị cáo, nên bị cáo ngày hôm đấy bị cáo mới có mặt ở đấy.
Và bị cáo cũng không ngờ xảy ra sự việc như vậy.
Nay bị cáo thành tâm sám hối, bị cáo xin quý tòa, quý viện xem xét.
Và giảm nhẹ tội, mức hình phạt cho bị cáo xuống được chống đối thi hành người công vụ.
Để bị cáo sớm được trở về với gia đình, với xã hội.
Bên cạnh đó, các bị cáo cũng gửi lời cảm ơn đến cán bộ chiến sĩ trại tạm giam.
Đã quan tâm giúp đỡ, đồng thời gửi lời cảm ơn đến luật sư bào chữa.
Các cơ quan tố tụng như cơ quan điều tra, viện kiểm sát nhân dân, hội đồng xét xử.
Đã làm việc công tâm, xét xử vụ án thể hiện tinh thần chính sách nhân đạo.
Và tính nhân văn của pháp luật Việt Nam.
Kết thúc phiên xét xử, trước khi đọc quyết định tuyên án.
Chủ tọa Trương Việt Toàn nhấn mạnh về việc hội đồng xét xử đã cân nhắc.
Rất nhiều yếu tố tình tiết để xét xử các bị cáo dựa trên chính sách khoan hồng.
Nhân đạo của Đảng và Nhà nước.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên án với các bị cáo.
Xử phạt Lê Đình Công tử hình. Xử phạt Lê Đình Chức tử hình.
Xử phạt Lê Đình Doanh chung thân, thời hạn tù tính từ ngày 9 tháng 1 năm 2020.
Xử phạt Bùi Viết Hiểu 16 năm tù.
Thời hạn tù tính từ ngày 9 tháng 1 năm 2020.
Xử phạt bị cáo Nguyễn Quốc Tiến 13 năm tù, thời hạn tù tính từ ngày 9 tháng 1 năm 2020.
Xử phạt Nguyễn Văn Tuyển 12 năm tù, thời hạn tù tính từ ngày 9 tháng 1 năm 2020.
Đối với nhóm 23 bị cáo phạm tội chống người thi hành công vụ.
Có 9 bị cáo bị tuyên phạt từ 3 đến 6 năm tù giam.
Bốn bị cáo còn lại, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt mức án.
Từ 15 tháng đến 3 năm tù cho hưởng án treo.
Ngay sau khi tòa tuyên án, 14 bị cáo bị tuyên phạt mức án.
Từ 15 tháng đến 3 năm tù cho hưởng án treo đã được thả tự do ngay sau đó.
Tôi cũng bị lôi kéo nên là tôi cũng tham gia vào chống người thi hành công vụ.
Tôi cũng nhận ra hành vi của mình là sai với pháp luật.
Và cũng thấy ăn năn là hối cải.

Em nhận ra những cái hành vi của mình phạm tội.
Thì em thành khẩn khai báo thì tòa có sự khoan hồng.
Tha thứ cho chúng em được trở về với gia đình.
Không gì thì chúng tôi phải từ 12 đến 20 năm trở lên.
Không thì là chung thân hoặc là tử hình.
Nhưng mà tôi lại chỉ được án treo có 3 năm.
Thì tôi là rất cảm ơn sự khoan hồng của nhà nước đã giúp đỡ nhân dân chúng tôi.
Rất là nhiều.
Sau khi chúng tôi được nhà nước và chính phủ và quý tòa.
Đã cho chúng tôi một sự khoan hồng là được hưởng hương màn treo.
Thì chúng tôi vô cùng biết ơn.
Và chúng tôi sẽ về sẽ chấp hành theo những nội quy của nhà nước và của địa phương.
Lời đầu tiên tôi về là tôi chia sẻ với người thân và nhân dân trong xã.
Là mình không nên vi phạm pháp luật.
Tôi về địa phương tôi cũng nói là chúng tôi sai trái với pháp luật.
Thì tôi cũng chân thành.
Cảm ơn tất cả hội đồng xét xử và tất cả các cán bộ.
Tôi xin chân thành cảm ơn.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, cho đến nay Hà.
Nội đã qua 28 ngày không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 ngoài cộng đồng.
Đây cũng là điều kiện để Hà Nội nới lỏng các hoạt động trên địa bàn thành phố.
Và tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 chiều ngày hôm nay.
Hà Nội đã thống nhất từ giờ ngày 16 tháng 9.
Karaoke, vũ trường được phép hoạt động trở lại.
Cùng với hoạt động bar, karaoke, vũ trường được hoạt động trở lại từ 0 giờ ngày 16 tháng 9.
Tại cuộc họp, ban chỉ đạo cũng đã đồng ý với đề xuất của Ủy ban nhân dân quận.

Tổ chức trở lại hoạt động phố đi bộ quanh Hồ Gươm từ ngày 18 tháng 9.
Đồng thời, thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị tiếp tục thực hiện các giải pháp.
Theo chỉ đạo của Trung ương và thành phố.
Trong đó tiếp tục thực hiện việc tuyên truyền để người dân thực hiện tốt các công tác phòng dịch.
Hà Nội cũng cho biết sẽ nới lỏng tụ tập đông người.
Không đặt ở con số 30 người, nhưng mọi người phải thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang.
Ban chỉ đạo phòng dịch thành phố dự báo nguy cơ dịch bệnh vẫn thường trực.
Có thể có ca mắc mới trong cộng đồng khi Việt Nam tiếp tục mở rộng các trường hợp nhập cảnh.
Và cách ly ở các địa phương, trong đó có Hà Nội.
Vì vậy, các đơn vị cần tiếp tục thực hiện nghiêm phương châm cảnh giác.
Phát hiện, xử lý dịch bệnh từ bên trong, ngăn chặn lây lan từ bên ngoài.
Sáng ngày hôm nay 15 tháng 9, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm.
Cứu nạn đã ra công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm.
Cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển từ Thanh Hóa cho đến Bình Thuận.
Chủ động ứng phó áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão và mưa lũ sau bão.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu.
Theo dõi chặt chẽ và thông báo cho chủ các tàu thuyền trên biển biết vị trí.
Hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh.
Thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Đếm tàu thuyền trên biển, giữ thông tin liên lạc với chủ các phương tiện.
Và quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền.
Đảm bảo an toàn các khu nuôi trồng thủy sản ven biển, các tuyến đê sung yếu và đang thi công.
Kiểm tra giả soát nhà ở không an toàn, các khu dân cư ven sông, suối, ngoài bãi sông.
Khu vực có nguy cơ ngập lụt, sạt lở đất, lũ quét, sẵn sàng phương án sơ tán dân đến nơi an toàn.
Bố trí lực lượng thường trực để đảm bảo an toàn cho các hồ chứa và hạ du.
Đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu.
Cập nhật phương án ứng phó phù hợp với tình hình cụ thể tại địa phương.
Đảm bảo an toàn chống dịch COVID-19 theo nội dung văn bản số 92 tvk pctt.
Ngày 29 tháng 7 năm 2020 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đặc biệt là an toàn tại các điểm sơ tán dân tập trung.
Sau đây sẽ là bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Thưa quý vị, sau 2 ngày xét xử, ngày 15 tháng 9, Tòa án Nhân dân Tp Hcm.
Đã kết thúc phiên xử sơ thẩm đường dây đưa hàng trăm người trốn qua Đài Loan.
Do Nguyễn Việt Đức cầm đầu và đã tuyên án đối với các bị cáo trong vụ án.
Theo nội dung vụ án, lợi dụng việc Đài Loan có chính sách thúc đẩy du lịch.
Cách cấp visa quang hồng miễn phí với thủ tục đơn giản nhanh gọn.
Nguyễn Việt Đức cùng vợ hờ Lê Đình Hồng Nguyên lập công ty cổ phần du lịch Vui Funny Tour.
Sau đó cấu kết với Trần Văn Danh, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại cổ phần du lịch Etravel.
Tìm kiếm khách hàng có nhu cầu xuất cảnh sang Đài Loan và khách hàng có ý định trốn ở lại.
Danh giới thiệu những người này sang công ty Đức để làm thủ tục và tổ chức xuất cảnh bằng hình thức đi du lịch.
Vợ chồng Đức có nhiệm vụ lo thủ tục, tổ chức xuất cảnh bằng hình thức du lịch với số tiền 192 đô la Mỹ một khách.
Mua Land Tour làm thủ tục visa khoan hồng, Danh còn thiết lập đường dây môi giới với ba đối tượng khác.
Bằng thủ đoạn này, Nguyễn Việt Đức cùng vợ Hờ và Trần Văn Danh cầm đầu đường dây tổ chức môi giới.
Cho 128 người trốn qua Đài Loan vào ngày 23 tháng 12 năm 2018 xuất cảnh qua sân bay Tân Sơn Nhất.
Trước đó 2 ngày, nhóm này đưa 20 người đi Đài Loan với thủ đoạn tương tự.
Kết thúc phiên xử sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Việt Đức 10 năm tù.
Lê Đình Hồng Nguyên 6 năm tù, Trần Văn Danh 10 năm tù về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Đồng phạm với Đức cùng can tội tổ chức cũng bị tuyên phạt từ 3 năm tù treo đến 8 năm tù.
Liên quan vụ án, hội đồng xét xử còn tuyên Nguyễn Thị Bé Liên 4 năm tù và Vòng Sùi Và 5 năm tù về tội.
Môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài, đồng thời tuyên buộc một số bị cáo nộp phạt từ 5 triệu đồng đến 40 triệu đồng.
Xin được chuyển sang một thông tin khác. Thưa quý vị, theo dự kiến vào ngày mai, ngày 16 tháng 9,
Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thành Tài, 68 tuổi.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và 4 đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Bốn đồng phạm gồm Lê Thị Thanh Thúy, 41 tuổi, cựu chủ tịch.

Ra từ ngày 16 tháng 9 đến ngày 21 tháng 9 năm 2020. Sáng 15 tháng 9, Ủy ban Nhân dân quận 2 đã có buổi họp báo thông tin cụ thể về vụ nghi ngờ ngộ độc thực phẩm ngày 11 tháng 9.
Xảy ra tại trường tiểu học Bình Trưng Đông, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Các đơn vị liên quan như phòng giáo dục quận, trung tâm y tế quận đều đứng ra nhận trách nhiệm khi để xảy ra vụ việc.
Theo thống kê cuối cùng từ Bệnh viện quận 2 và Trung tâm Y tế quận 2.
Số ca nhập viện nghi do ngộ độc thực phẩm ngày 11 tháng 9 ở trường tiểu học Bình Trưng Đông, quận 2 là 53 ca.
Trong đó có hai người lớn là giáo viên và bảo mẫu nhà trường.
Đến nay các ca còn nằm điều trị tại bệnh viện có sức khỏe ổn định và có thể xuất viện sớm.
Thì cơ bản thì các em nó hiện nay thì cũng ổn.
Ổn về mặt là sức khỏe các em nó có tiến triển tốt hơn.
Thứ hai nữa là về mặt tinh thần của các em thì cũng được động viên như thầy Tùng nãy nói.
Thứ ba nữa thì nhất là động viên tinh thần.
Thêm cho phụ huynh, phụ huynh cũng muốn cần ngành hệ thống của quận đó là trả lời đó là xử lý cái sự việc nó như thế nào và trách nhiệm thuộc về ai.
Rồi cũng có hứa hẹn là để cố gắng thời gian sớm nhất để có kết quả để trả lời cho phụ huynh.
Được biết, nhiều nghi ngờ vụ ngộ độc này có nguồn gốc từ bánh su kem do hộ kinh doanh Gia Bảo.
Một nhà cung cấp của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ và phát triển Vĩnh Thịnh.
Đơn vị có hợp đồng nấu ăn với trường Bình Trinh Đông.
Trong ngày 11 tháng 9, cả trường tiểu học Bình Trưng Đông và trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi đều sử dụng chung món bánh canh tôm thịt của công ty Vĩnh Thịnh.
Tuy nhiên bữa xế tại trường tiểu học Bình Trưng Đông lại là bánh su kem.
Còn bữa xế tại trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi là bánh flan của công ty Vĩnh Thịnh.
Để đối chứng với cái thực phẩm. Thì cái này là cũng một cái động thái của bệnh viện rất là tốt.
Rồi bệnh viện cũng cử thêm, tăng cường thêm các điều dưỡng, các.
Bác sĩ có tay nghề cao để phục vụ cho mấy em bị nghi ngờ ngộ độc này.
Thì báo cáo anh chị, cái bánh su kem này là một công ty Gia Bảo.
Một cái hộ kinh doanh Gia Bảo có đầy đủ pháp lý.
Có công bố chất lượng sản phẩm, ban an toàn vệ sinh thực phẩm cấp giấy.
Và có cả giấy an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tuy nhiên chúng tôi cũng loại trừ, không loại trừ.
Tại lần đầu tiên cái cơ sở này cung cấp bánh cho cái Vĩnh Thịnh này.
Để cung cấp cho chỉ có trường Bình Trưng Đông này thôi.
Cùng một suất ăn giống như Bình Trưng Đông.
Và trường tiểu học Nguyễn Trãi gần bên.
Cũng công ty này nấu, Vĩnh Thịnh nấu.
Cùng ăn những khẩu phần ăn giống nhau nhưng mà không hề bị.
Trong khi bánh tráng miệng bên đó là bánh lòng.
Thì chúng tôi cũng có một cái đặt cái nghi ngờ ở cái bánh su kem này.
Việc đầu tiên là mình có cái nghi ngờ về sức khỏe cộng đồng.
Thực ra về cơ sở pháp lý thì chưa có.
Nhưng mà mình phải đề nghị là Vĩnh Thịnh này.
Ngưng cung cấp, ngưng cái việc cung cấp bánh.
Với cái.
Cơ sở Gia Bảo này đối với trường và trên địa bàn quận 2.
Cũng như các địa bàn thành phố này.
Để đảm bảo tình hình chung sức khỏe cho cộng đồng.
Cho đến nay, cơ quan chức năng vẫn phải chờ kết quả kiểm nghiệm.
Lưu mẫu thức ăn của ngày 11 tháng 9.
Tại trường tiểu học Bình Trưng Đông.
Để xem xét xử lý vi phạm.
Tuy nhiên, tại buổi họp báo.
Cơ quan quản lý là trung tâm y tế quận.
Cùng phòng giáo dục quận đã đứng ra nhận trách nhiệm của mình.
Trách nhiệm là người đứng đầu ngành.
Ngay từ hôm qua và đến hôm nay tôi cũng vẫn nói lại.
Hôm qua tôi báo cáo với thường trực ủy ban.
Là tôi là người sẽ chịu trách nhiệm chính.
Về công tác quản lý về an toàn.
Thì từ từ sẽ có cơ quan điều tra, cơ quan chức năng.
Sẽ công bố từng bước, từng thông tin.
Tuy nhiên với trách nhiệm người đứng đầu.
Thì tôi xin nhận trách nhiệm về phía mình.
Để xảy ra cái việc mà không hay.
Tôi cam đoan là khi mà đã phát hiện ra.
Sai phạm, sai sót ở đâu.
Là xử lý nghiêm đến đó.
Cái đó là điều chắc chắn.
Được biết, 100% trường học ở quận 2.
Không sử dụng bếp ăn công nghiệp.
Mà có bếp nấu tại chỗ độc lập.
Do trung tâm y tế quận và phòng giáo dục quận kiểm tra thường xuyên.
Năm nay do dịch Covid 19.
Nên cơ quan quản lý không kiểm tra trực tiếp.
Mà hướng dẫn và tập huấn an toàn thực phẩm.
Cho các hiệu trưởng trường thường xuyên.
Thưa quý vị, chiều nay.
Tại Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã diễn ra lễ trao 1.000 giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền.
Với đất cho các dự án nhà.
Trên địa bàn của thành phố.
Tại buổi lễ thì các chủ đầu tư.
Đã đánh giá đây chính là điểm sáng.
Trong giải quyết thủ tục hành chính.
Đối với bất động sản.
Tại buổi lễ, 16 đơn vị đã hoàn thành đầy đủ.
Các quy trình thủ tục đầu tư.
Và xây dựng theo đúng quy định.
Đã được Sở Tài nguyên và Môi trường.
Và Sở Xây dựng Tp hcm.
Trao tượng trưng 1.000 sổ hồng.
Cho các dự án nhà ở.
Tại địa bàn tp hcm.
Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản.
Tp hcm đánh giá cao.
Những nỗ lực giải quyết thủ tục hành chính.
Của cơ quan ban ngành liên quan.
Theo ông Phạm Đức Hải.
Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Việc trao này không phải là bất thường.
Mà là bình thường.
Thường trong quá trình tổ chức quản lý nhà nước để mang lại cái quyền đầy đủ của người dân, quyền lợi ích hợp pháp đầy đủ của người dân, quyền lợi ích hợp pháp đầy đủ của doanh nghiệp. Nên không có cái gì là không bình thường. 8 tháng đầu năm nay.
Có hơn 290.000 trường hợp đăng ký đất đai.
Trong đó tổ chức đăng ký biến động.
Là gần 15.000.
Và cá nhân.
Hơn 267.000 trường hợp.
Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố khẳng định.
Từ những thuận lợi có được sẽ giải quyết sớm.
Việc cấp sổ cho những dự án hoàn chỉnh pháp lý.
Nội dung nào mà hạn chế.
Và chỉ ra những cái điểm nào.
Là điểm mạnh khắc phục để.
Giải quyết công việc này. Và hôm nay cái việc này khẳng định là giám sát.
Và chỉ ra và sau đó cơ quan quản lý.

và xử lý giải pháp như thế này
Mong muốn rằng cái công việc của thành phố.
Là ngày càng nhanh chóng, tốt hơn.
Và chúng ta đều có những cái niềm vui.
Từ những cái kết quả mà chúng ta làm.
Ví dụ doanh nghiệp làm sản phẩm nhà ở.
Người dân được cái giấy và cơ quan nhà nước.
Được động viên khen ngợi trong cái việc.
Thực hiện nhiệm vụ của mình.
Thì đây cũng là một cái điều mà mong muốn của tất cả các bên.
Thời gian qua đã có hàng ngàn cư dân bức xúc.
Vì bị chủ đầu tư chậm trao trả.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hoặc tài sản trên đất.
Sự kiện ngày hôm nay đã đem lại niềm vui, niềm tin cho người dân.
Đối với các dự án nhà ở.
Mà thành phố đã cấp phép.
Đồng thời, Hiệp hội Bất động sản đề nghị.
Được tạo điều kiện giải quyết pháp lý.
Đối với những dự án còn lấn cấn.
Đang tồn động trong thời gian tới.